Biết Herrera dính chấn thương cơ nghiêm trọng trong trận đấu giữa Manchester United và Sevilla đã kết thúc với tỷ số hòa không đều.
Ở lượt đi vòng 16 đội Champions League dạng sáng ngày hôm qua.
Hiện chưa có kết quả chính xác về chấn thương của tiền vệ người Tây Ban Nha.
Nhưng huấn luyện viên Mourinho cho biết những thông tin ông nhận được là khá tồi tệ.
Và Herrera khó có thể trở lại thi đấu sớm.
Nếu như cựu tiền vệ của Athletic Bilbao phải nghỉ thi đấu dài hạn.
Đó sẽ là một tổn thất lớn cho Quỷ Đỏ.
Bởi trong thời gian tới, đội bóng này sẽ phải chạm trán với các đối thủ mạnh.
Như Chelsea, Liverpool, Manchester City ở giải Ngoại hạng Anh.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.